Hải đoàn 42 Cảnh sát biển thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển vùng 4 phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Tổ chức hoạt động Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân năm 2020, tặng quà cho một số gia đình chính sách.
Hộ nghèo và trao cờ Tổ quốc cho ngư dân tại thị trấn Rạch Gốc, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Hoạt động này nhằm tuyên truyền phổ biến pháp luật về biển đảo, chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo, không theo quy định.
Hải đoàn 42 Cảnh sát biển đã trao tặng 40 phần quà cho gia đình chính sách, người có công với cách mạng.
Và 40 phần quà cho ngư dân nghèo trên địa bàn thị trấn Rạch Gốc, tặng 160 lá cờ Tổ quốc cho ngư dân địa phương.
Và trao tặng 64 suất học bổng cho các em học sinh nghèo có hoàn cảnh khó khăn.